Vụ việc cấp khống hơn 800 giấy chứng nhận kiểm định sản phẩm thức ăn nuôi trồng thủy sản cho 70 doanh nghiệp để thu lợi bất chính.
Viện Kiểm soát Nhân dân tối cao yêu cầu kiểm tra lại vụ việc này.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa giao Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội và vụ 3 Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao kiểm tra lại vụ việc.
Trung tâm Khảo nghiệm, Kiểm nghiệm, Kiểm định nuôi trồng thủy sản Trung tâm 3K thuộc Tổng cục Thủy sản Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã cấp khống hơn 800 giấy chứng nhận kiểm định sản phẩm thức ăn nuôi trồng thủy sản cho 70 doanh nghiệp để thu lợi bất chính.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao dẫn thông tin báo chí cho biết, Tổng cục Thủy sản đã xử lý kỷ luật hành chính 8 cán bộ.
Viên chức của trung tâm 3K, cách chức và khai trừ đảng đối với ông Bùi Đức Quý, nguyên giám đốc trung tâm.
Tuy nhiên, theo ý kiến của nhiều luật sư thì vụ việc rất nghiêm trọng, có dấu hiệu cấu thành tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan, tổ chức.
Và cần được khởi tố điều tra mới thỏa đáng.
Viện Kiểm sát Nhân dân cho biết, yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội và vụ 3 Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao kiểm tra lại vụ việc trên.
Báo cáo lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phụ trách và gửi báo cáo về Văn phòng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để theo dõi.